Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp Tổng lãnh sự danh dự Việt Nam tại Busan, Gyeongnam, Hàn Quốc, ông Park So-wan và đoàn doanh nghiệp thành phố Busan.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân hoan nghênh Tổng lãnh sự danh dự Việt Nam tại Busan Gio Nam và đoàn doanh nghiệp của thành phố Busan sang thăm, làm việc tại Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao ý nghĩa thiết thực của hoạt động này. Cảm ơn Tổng lãnh sự danh dự Park Su Quan vừa qua đã hoạt động rất tích cực, hiệu quả.
Góp phần quan trọng vào việc thúc đẩy quan hệ đối tác hợp tác chiến lược Việt Nam Hàn Quốc.
Khu vực Busan Gyeongnam hiện có khoảng 30.000 người Việt đang sinh sống và học tập.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội cảm ơn Tổng lãnh sự danh dự Park Su Quan luôn gần gũi, thường xuyên dành sự hỗ trợ thiết thực cho cộng đồng người Việt Nam tại đây, nhất là với các gia đình đa văn hóa Việt Hàn.
Tổng lãnh sự danh dự Park Su Quan nhấn mạnh, trong xu thế hiện nay, các quốc gia, dân tộc không thể đơn độc mà phải xích lại gần nhau, hợp tác với nhau để cùng phát triển.
Trong xu thế đó, Hàn Quốc rất cần Việt Nam và Việt Nam cũng rất cần Hàn Quốc.
Về phía Hàn Quốc, Tổng lãnh sự danh dự Park Su Quan cho biết, với thị trường Đông Nam Á đầy tiềm năng thì Việt Nam là quốc gia được nhà đầu tư Hàn Quốc mong muốn đầu tư hơn cả.
Bày tỏ mong muốn nhà nước Việt Nam hỗ trợ các doanh nghiệp Hàn Quốc đầu tư và hoạt động thuận lợi tại Việt Nam.
Tổng lãnh sự danh dự Park Su Quan cũng khẳng định sẽ nỗ lực hết sức mình vào việc xây dựng quan hệ tốt đẹp giữa hai nước.